Trước nguy cơ bệnh dịch tả lợn châu Phi lây lan trên diện rộng làm ảnh hưởng đến ngành chăn nuôi lợn của người dân.
Tỉnh Quảng Bình đã triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Trong đó đáng chú ý là quyết định lập hai chốt kiểm dịch động vật trên các tuyến đường Bắc Nam.
Để ngăn ngừa dịch bệnh xâm nhiễm vào địa bàn tỉnh.
Hai chốt kiểm dịch động vật được đặt trên quốc lộ 1A tại thôn Nam Lãnh, xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch.
Và đường Hồ Chí Minh tại thôn Tân Ấp, xã Hương Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Cả hai chốt này có lực lượng liên ngành hoạt động 24 trên 24 giờ, kể cả thứ bảy, chủ nhật và ngày lễ.
Với nhiệm vụ kiểm soát, xử lý những vi phạm về kiểm dịch, vận chuyển động vật, sản phẩm động vật đi qua địa bàn tỉnh.
Chúng tôi chỉ đạo anh em là kiểm tra kỹ về cái nguồn gốc xuất xứ của cái lợn mà đi qua Quảng Bình và điểm đến.
Để chúng tôi có các cái giải pháp.
Một là tăng cường thêm kiểm soát xử lý.
Hai nữa là cũng thông báo cho các cái địa phương nơi đến để mà các địa phương biết.
Ba nữa là chúng tôi cũng đã thành lập cái đường dây nóng từ tất cả các xã lên đến huyện, lên đến tỉnh.
Để lúc nào mà có cái hiện tượng mà dịch xảy ra trên địa bàn.
Hoặc là có những cái hiện tượng mà có vận chuyển.
Hoặc là thì sẽ báo cáo ngay để mà kịp thời.
Mà xử lý.
Sau gần 10 ngày đi vào hoạt động.
Hai chốt kiểm dịch đã tiến hành kiểm tra 174 phương tiện vận chuyển đi qua địa bàn.
Chủ yếu là từ Bắc vào Nam.
Trong đó có hơn 100 phương tiện chở lợn.
Với gần 21 con đã qua kiểm dịch vận chuyển vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Hiện công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi vẫn đang được tỉnh Quảng Bình tập trung thực hiện cao độ.
Với quyết tâm không để dịch bệnh xâm nhiễm vào địa bàn.
Góp phần bảo vệ an toàn ngành chăn nuôi.